Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những tin tức thời sự quan trọng khác.
Chiều qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp bà Robin Moody, Đại sứ Australia tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ vui mừng quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Australia thời gian qua đã có những bước phát triển mới.
Các hoạt động hợp tác song phương giữa hai nước được triển khai mạnh mẽ trên tất cả các lĩnh vực.
Về hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các đối tác Australia, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Bộ Công an Việt Nam đánh giá cao các kết quả tích cực đã đạt được trong thời gian qua.
Và trong thời gian tới, hai bên sẽ tiếp tục triển khai các cam kết thỏa thuận trong các văn bản hợp tác đã ký và biên bản đối thoại an ninh cấp thứ trưởng tại Hà Nội vào tháng 12 năm 2019.
Bộ Công an Việt Nam sẽ phối hợp với Cảnh sát Liên bang Australia triển khai thực hiện có hiệu quả bản ghi nhớ về hợp tác cảnh sát và phòng chống tội phạm có tổ chức trên các lĩnh vực chia sẻ thông tin tội phạm, phối hợp điều tra, nâng cao năng lực cán bộ, đặc biệt là kỹ thuật hình sự, điều tra tội phạm ma túy, tội phạm mạng.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng khẳng định Chính phủ và Bộ Công an Việt Nam sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ với chính phủ và các bộ, cơ quan hữu quan của Australia trên mọi lĩnh vực để góp phần đẩy lùi tội phạm, bảo đảm an ninh khu vực và hai quốc gia, bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp cho công dân hai nước.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Đại sứ Robin Moody khẳng định sẽ thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật Australia với Bộ Công an Việt Nam, coi đây là nhân tố quan trọng tạo lòng tin và thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước theo hướng ngày càng hiệu quả, thiết thực hơn trên các lĩnh vực, đáp ứng nhu cầu phát triển và mang lại lợi ích cho nhân dân hai nước.

trân thành cảm ơn bộ trưởng tô lâm đã dành thời gian tiếp đại sứ robin moody khẳng định sẽ thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ hợp tác giữa hai nước

Chuyển sang phần tin tức quốc tế, thưa quý vị và các bạn, trong khuôn khổ tuần lễ cấp cao của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc ngày khóa 75 ngày 2 tháng 10 đã diễn ra phiên cấp cao kỷ niệm Ngày Quốc tế về xóa bỏ hoàn toàn vũ khí hạt nhân. Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Việt Nam Phạm Bình Minh đã có thông điệp quan trọng gửi tới phiên họp.
Trong thông điệp, Phó Thủ tướng khẳng định Việt Nam ủng hộ tất cả các nỗ lực giải trừ và không phổ biến vũ khí hạt nhân.
Vietnam supports all efforts towards nuclear disarmament and non-proliferation, and has become member of all international treaties to this endeavor, Việt Nam cũng đã tham gia tất cả các điều ước quốc tế về vấn đề này, đồng thời kêu gọi các quốc gia sở hữu vũ khí hạt nhân đẩy mạnh cam kết giải trừ toàn bộ vũ khí hạt nhân theo Điều 6 của Hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân, including the NPT, the CTBT, and most recently, the Treaty on Prohibition of Nuclear Weapons. khôi phục lòng tin đối với các thể chế đa phương về giải trừ quân bị, phát huy vai trò của các cấu trúc khu vực trong thiết lập và duy trì các khu vực không có vũ khí hạt nhân. We call upon the nuclear
Vietnam remains committed to preserving the Southeast Asian nuclear weapon-free zone and will continue to engage all parties to intensify efforts to resolve outstanding issues in the implementation of the treaty on the Southeast Asian Nuclear Weapon-Free Zone. Với vai trò là Chủ tịch ASEAN năm 2020, Việt Nam cam kết duy trì khu vực Đông Nam Á không có vũ khí hạt nhân và sẽ tiếp tục tham gia cùng tất cả các bên nhằm giải quyết các vấn đề còn tồn đọng trong quá trình triển khai hiệp ước về khu vực Đông Nam Á không có vũ khí hạt nhân. Đồng thời, quyền của các quốc gia được sử dụng năng lượng hạt nhân vì các mục đích hòa bình cần phải được tôn trọng. On this international
Phó Thủ tướng kêu gọi, nhân ngày quốc tế về xóa bỏ hoàn toàn vũ khí hạt nhân, tất cả các nước cần tái khẳng định trách nhiệm pháp lý và đạo lý đối với mục tiêu về một thế giới không còn vũ khí hạt nhân. Thế giới cần chung tay hiện thực hóa cam kết này vì một tương lai hòa bình, an ninh và thịnh vượng.